các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Cụ thể về hai loại nhiễm này cũng như khuyến cáo của Bộ Y tế ra sao, mời quý vị và các bạn cùng theo dõi chi tiết.
Ngày 20 tháng 2 năm 2022, Cục An toàn Thực phẩm Bộ Y tế nhận được thông tin từ mạng lưới các cơ quan an toàn thực phẩm quốc tế Infosan.
Về sự cố an toàn thực phẩm liên quan đến việc một số trẻ nhỏ bị nhiễm Cronobacter sakazakii và Salmonella Newport.
Liên quan đến việc sử dụng sản phẩm dinh dưỡng công thức sản xuất tại nhà máy của Abbott Nutrition.
Storis, MI, Mỹ.
Cho đến nay, người tiêu dùng Mỹ đã thông báo về 4 trường hợp xảy ra ở trẻ nhỏ, trong đó một trường hợp đã tử vong, không được xác nhận là do nhiễm Cronobacter.
Do đó, nhà sản xuất ở Mỹ đã bắt đầu việc thu hồi tự nguyện các sản phẩm liên quan được sản xuất tại nhà máy liên quan.
Theo thông tin do nhà sản xuất cung cấp, các sản phẩm liên quan đã được xuất khẩu từ Mỹ tới Việt Nam, cụ thể như sau.
Tên công ty Abbott.
Nhãn hiệu Similac.
Mô tả sản phẩm.
Sản phẩm dinh dưỡng công thức dạng bột cho trẻ nhỏ.
Sản phẩm thuộc diện bị thu hồi có thông tin như sau.
Hai số đầu tiên của mã số từ 22 tới 37.
Mã số trên bao bì chứa ký hiệu K8, SH hoặc Z2.
Hạn sử dụng từ ngày 1 tháng 4 năm 2022 trở về sau.
Cục An toàn thực phẩm cho biết, ngay sau khi nhận thông tin từ Infosan, đơn vị này đã liên hệ với công ty nhập khẩu các sản phẩm trên tại Việt Nam.
Để yêu cầu làm rõ thông tin và đề nghị khẩn trương tiến hành thu hồi toàn bộ các lô sản phẩm bị cảnh báo trên thị trường.
Trước thông tin như vậy, Cục An toàn thực phẩm khuyến cáo người tiêu dùng không sử dụng các sản phẩm có tên và số lô bị cảnh báo nêu trên.
Và đề nghị thông báo ngay với cơ quan chức năng tại địa phương khi phát hiện sản phẩm cảnh báo trên thị trường.
Trong cuốn tài liệu Tiêu chuẩn Việt Nam về quy phạm thực hành vệ sinh đối với thức ăn công thức dạng bột dành cho trẻ sơ sinh và trẻ nhỏ năm 2018 có đề cập.
Salmonella là vi khuẩn gây bệnh cho con người từ thực phẩm.
Tỷ lệ sơ sinh nhiễm vi khuẩn này đến từ nhiều nguồn khác nhau.
Theo báo cáo, lớn gấp 8 lần so với tỷ lệ nhiễm khuẩn Salmonella ở tất cả các lứa tuổi khác ở Hoa Kỳ.
Trẻ sơ sinh cũng nhiều khả năng bị bệnh nặng hoặc tử vong do nhiễm khuẩn này và do hệ miễn dịch kém.
Enterobacter sakazakii, các loài Cronobacter đã xuất hiện là vi khuẩn gây bệnh cho trẻ sơ sinh.
Các cuộc họp chuyên gia của FAO WHO đã xác định tất cả trẻ sơ sinh dưới 12 tháng tuổi là đối tượng đặc biệt có nguy cơ nhiễm E. Sakazakii.
Trong nhóm này, nguy cơ cao nhất là trẻ sơ sinh dưới 28 ngày tuổi, đặc biệt là trẻ nhũ nhi và trẻ nhẹ cân, trẻ sinh non và trẻ dưới 2 tháng tuổi.
Trẻ sơ sinh có mẹ nhiễm HIV cũng có nguy cơ nhiễm do trẻ có yêu cầu đặc biệt sử dụng thức ăn công thức và có thể dễ bị nhiễm hơn.
Trên thực tế, đã tách được vi khuẩn Cronobacter từ sữa bột trẻ em, sữa trẻ em thủy hóa lại và dụng cụ dùng để pha sữa trẻ em, nên vi khuẩn này đặc biệt nguy hiểm đối với trẻ sơ sinh.
Mặc dù tỷ lệ nhiễm E. Sakazaki ở trẻ sơ sinh thấp hơn nhưng hậu quả có thể rất nghiêm trọng.
Các biểu hiện chính của nhiễm E. Sakazakii.
Viêm màng não và nhiễm khuẩn đường máu có xu hướng thay đổi theo độ tuổi.
Viêm màng não do E. Sakazaki.
Có xu hướng phát triển ở trẻ sơ sinh trong giai đoạn mới sinh, trong khi nhiễm khuẩn đường máu do E. Sakazaki có xu hướng phát triển ở trẻ sinh non ở giai đoạn mới sinh.
Hầu hết các trường hợp xảy ra ở trẻ dưới 2 tháng tuổi.
Thưa quý vị, thông tin sữa nhiễm khuẩn Salmonella trên đã gây nhiều lo lắng cho người tiêu dùng.
Trước đây, phóng viên báo Sức khỏe và Đời sống cũng đã có cuộc phỏng vấn với tiến sĩ bác sĩ Trương Hồng Sơn.
Khi ấy là Viện trưởng Viện Y học ứng dụng Việt Nam, về mức độ nguy hiểm của khuẩn Salmonella và đưa ra những khuyến cáo cần thiết cho người dân.
Mời quý vị cùng theo dõi chi tiết.
Theo tiến sĩ bác sĩ Trương Hồng Sơn, Salmonella là vi khuẩn gram âm thuộc nhóm vi khuẩn đường ruột Enterobacteriaceae.
với hai loài là salmonella boncori và salmonella enterica với hơn hai năm trăm linh chủng serotis
salmonella boncori và salmonella enterica với hơn hai năm trăm linh chủng serotis
Có hình dạng phân biệt giống nhau trên kính hiển vi nhưng khác nhau về kháng nguyên đã được nhận diện.
Salmonella là một vi khuẩn có thể sinh sống và tồn tại ở những môi trường khắc nghiệt.
Chúng có thể sống được vài tuần ở môi trường khô và vài tháng ở môi trường nước.
Gần như tất cả các chủng đều gây bệnh cho con người.
Chỉ có một số ít là có vật chủ cụ thể và có thể sống ở một số ít động vật.
Ví dụ Salmonella enterica serotype ở Dublin, Ireland, sống trên gia súc.
Hoặc Salmonella enterica ở Cetotis là Cholesterol sinh sống ở lợn.
Tuy nhiên, phần lớn các cestodes đều có rất nhiều vật chủ.
Thông thường các serotype gây ra tình trạng viêm dạ dày ruột thường không gây ra biến chứng và không cần phải điều trị.
Nhưng tình trạng bệnh nặng hơn ở người già, trẻ em và người có miễn dịch kém.
Là hai chủng gây đại dịch toàn cầu truyền từ động vật sang người.
Salmonella gây bệnh bằng độc tố Salmonellosis, gây ra những triệu chứng cấp tính như sốt, đau bụng, nôn và buồn nôn.
Các triệu chứng sẽ diễn ra sau 6 đến 72 giờ, thông thường 12 đến 36 giờ sau khi nhiễm vi khuẩn và thời gian mắc bệnh có thể lên tới từ 2 đến 7 ngày.
Triệu chứng nhiễm độc tố rất nhẹ và không cần điều trị, có thể tự khỏi.
Tuy nhiên, khi đối với trẻ em và người già có thể gây ra tình trạng mất nước.
Đe dọa đến tính mạng.
Salmonella enterica suis, Enterica serovar Angola thuộc top 15 chủng gây bệnh ở người.
Được phân lập lần đầu vào năm 1952 tại Ghana.
Sau đó chủng vi khuẩn này gây ra dịch tại Mỹ và châu Âu.
Sakona không phải là một chủng gây bệnh phổ biến ở Iceland.
Ổ chứa động vật.
Chủng vi khuẩn này.
Có thể cư trú ở rất nhiều động vật như gà tây, gia súc, gia cầm.
Khu vực địa lý.
Là vi khuẩn gây bệnh phổ biến ở Bắc, Nam châu Phi.
Châu Âu và châu Á.
Và đứng thứ 10 ở Trung Quốc.
Tuy nhiên, ở Việt Nam hiện vẫn chưa ghi nhận trường hợp nào bị nhiễm S. Agona.
Hoặc biểu hiện ra bệnh.
Gây bùng phát dịch.
Có liên quan nhiều đến thực phẩm, trong đó có ngũ cốc, thịt và hoa quả.
4 2005, chủng vi khuẩn này gây dịch ở Pháp do nhiễm ở sữa công thức dành cho trẻ sơ sinh.
Tiến sĩ bác sĩ Trương Hồng Sơn cho biết thêm.
Trẻ nhiễm vi khuẩn Salmonella.
Có những dấu hiệu sau.
Có thể sốt hoặc không.
Sữa bột công thức không phải là sản phẩm vô trùng, do đó vẫn có thể có một hàm lượng nhỏ vi khuẩn Salmonella.
Salmonella có thể có mặt trong các nguyên liệu một thời gian dài.
Nhờ sức chịu đựng vô cùng tốt ở các môi trường khắc nghiệt.
Việc pha sữa với nước ấm cho phép vi khuẩn sinh sôi nhanh hơn và đủ đến lượng có thể bắt đầu gây bệnh.
Theo cuộc điều tra, vụ dịch nhiễm S. Agona năm 2004-2005 tại Pháp.
Nguồn ô nhiễm vẫn chưa được xác định chắc chắn.
Một số giả thuyết được đặt ra.
Có thể là môi trường sản xuất hoặc nhiễm trùng ở dây chuyển đóng gói hoặc do nguyên liệu đầu vào.
Vì vậy nếu gia đình có con nhỏ sử dụng sữa lâu ngày.
Mà có các biểu hiện như đau bụng dữ dội.
Tiêu chảy nặng, sốt.
Thì cần đưa trẻ đến bệnh viện ngay lập tức.
Theo tiến sĩ.
Nếu trẻ xuất hiện các triệu chứng.
Trên, bố mẹ cần đưa trẻ đến bệnh viện ngay lập tức.
Những ca bệnh này sẽ được báo cáo đến chính quyền địa phương.
Nước pha sữa nên được đun ở nhiệt độ 70 độ C trong vòng 2 phút.
Và làm mát ở nhiệt độ 37 độ C.
Chính điều này sẽ giúp không hoạt hóa vi khuẩn Salmonella ở trong sữa.
Còn đối với nhiễm khuẩn Cronobacter sakazakii thì sao?
Mời quý vị cùng theo dõi tiếp.
Về đặc điểm bệnh.
cũng như triệu chứng của trẻ khi mắc phải vi khuẩn này.
Là một loại vi khuẩn.
Thuộc họ Enterobacteria có khả năng sinh bệnh ở người.
Trước đây được gọi là Enterobacter sakazakii.
Sự hiện diện của nó trong cơ thể có liên quan đến các trường hợp viêm màng não và viêm dạ dày ruột.
Đặc biệt là ở bệnh nhi.
Mặc dù nó có thể ảnh hưởng đến tất cả các nhóm tuổi.
Nhiễm vi khuẩn này gây ra các triệu chứng tiêu hóa.
Rất không đặc hiệu ở trẻ nhỏ.
Nếu không được điều trị đúng thời gian và với các loại thuốc lý tưởng.
Nhiễm trùng có thể.
Tiến triển thành viêm nhiễm hoặc viêm màng não.
Đặc biệt là ở trẻ sơ sinh hoặc trẻ sinh non và suy giảm miễn dịch.
Cronobacter sakazakii có liên quan đến nhiễm trùng nặng ở bệnh nhi.
Mặc dù có thể nó cũng ảnh hưởng đến người lớn.
Nhưng trường hợp ở độ tuổi này là nhẹ.
Bệnh nhân cao tuổi và bị ức chế miễn dịch đôi khi có thể mắc các bệnh nghiêm trọng do mầm bệnh này gây ra.
Nhiễm khuẩn Cronobacter sakazakii có thể gây viêm màng não, viêm não hoặc viêm não ở dân số dễ bị tổn thương.
Ngoài ra, viêm ruột hoại tử do vi khuẩn này được cho là bệnh độc quyền của trẻ sơ sinh và trẻ sơ sinh.
Nó xảy ra khi vi khuẩn trú ngụ trong đường tiêu hóa của vật chủ.
Vi khuẩn này còn gây nhiễm trùng hệ thống và máu, là phổ biến ở những bệnh nhân nhạy cảm, đặc biệt là trẻ sinh non và suy giảm miễn dịch.
Mức độ nghiêm trọng của các triệu chứng sẽ phụ thuộc vào nhóm tuổi bị ảnh hưởng, tình trạng miễn dịch và hệ thống bị ảnh hưởng.
Ở trẻ sơ sinh và trẻ sơ sinh đã tiêu thụ sữa công thức bị ô nhiễm.
Triệu chứng nghiêm trọng hơn, các dấu hiệu đầu tiên của bệnh có thể không đặc hiệu, chẳng hạn như sốt, khóc không thể nguôi, không thích nghi và khó chịu.
Sau 72 giờ kể từ khi bắt đầu hình ảnh, nó có xu hướng xấu đi và bị coi là nhiễm trùng huyết.
Trong nhiễm trùng của hệ thống thần kinh trung ương, dấu hiệu nghiêm trọng đầu tiên là co giật.
Đôi khi chúng rất khó chẩn đoán vì chúng thường không phải là thuốc bổ như ở người lớn.
Dự phòng là điều cần thiết để tránh nhiễm trùng Cronobacter sakazakii.
Đối với tất cả các tiền đề dịch tễ học liên quan đến vi khuẩn này, WHO và FAO đã công bố một số khuyến nghị cho các nhà sản xuất công thức cho trẻ sơ sinh và quan trọng hơn là cho việc chuẩn bị của họ.
Trong số các đề xuất quan trọng nhất được thực hiện bởi các thực thể này là.
Chuẩn bị sữa bột cho trẻ sơ sinh với nước trên 70 độ C, không chuẩn bị công thức trước để giảm thiểu.
Thời gian lưu trữ.
Nếu cần thiết để lưu trữ sữa, hãy làm nó trong tủ lạnh với nhiệt độ thấp hơn 5 độ C.
Thưa quý vị và các bạn, trước thông tin về lô sữa chứa hai loại khuẩn trên, Cục An toàn Thực phẩm đã khuyến cáo người tiêu dùng không sử dụng các sản phẩm có tên và số lô bị cảnh báo.
Nếu quý vị và các bạn phát hiện những thông tin về số lô này, hãy thông báo ngay cho cơ quan chức năng tại địa phương để kịp thời xử lý.
Thông tin mới nhất về vụ việc này sẽ được chúng tôi tiếp tục cập nhật trên kênh báo Sức khỏe và Đời sống.
Ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.